các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Trong việc mua bán ma túy. Vận chuyển 184 bánh heroin. Ngày 13 tháng 4 năm 2024, Phòng Tham mưu Công an Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, Công an thành phố đã phát hiện và triệt phá đường dây vận chuyển trái phép 184 bánh heroin từ Thành phố Hồ Chí Minh đi Đài Loan, Trung Quốc.
Trước đó, qua công tác quản lý cư trú đối với người nước ngoài và phát động phong trào toàn dân tố giác tội phạm, Công an Thành phố Hồ Chí Minh phát hiện một nhóm đối tượng người nước ngoài móc nối với đối tượng tại Việt Nam để hoạt động vận chuyển ma túy từ Thành phố Hồ Chí Minh đi Đài Loan, Trung Quốc.
Tiến hành kiểm tra hành chính tại một căn hộ ngăn phòng cho thuê trên địa bàn quận 1, công an thành phố phát hiện hai người nước ngoài lưu trú nhưng không làm thủ tục đăng ký tạm trú.
Đáng chú ý, tại căn phòng, nhiều vali có chứa 184 bánh heroin và một số máy móc phương tiện nghi vấn dùng để gia công, chia nhỏ, đóng gói ma túy, gồm một máy xay, một máy ép, một máy hàn nhiệt và nhiều ống kim loại rỗng dạng vỏ cục pin bán thành phẩm, được phát hiện cất giấu trong ngăn bếp.
Ban giám đốc Công an Tp Hcm đã trực tiếp chỉ đạo phòng.
Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Công an quận 1 và các đơn vị nghiệp vụ có liên quan tổ chức khám nghiệm hiện trường, giám định chủng loại, số lượng ma túy thu giữ, đồng thời khẩn trương truy xét mở rộng nguồn gốc số ma túy thu giữ và các đối tượng có liên quan.
Triệu tập đối tượng người Việt Nam đã đặt phòng cho hai người nước ngoài nêu trên để làm rõ vai trò, hành vi phạm tội.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng người nước ngoài thừa nhận nhập cảnh vào Việt Nam qua các đường cửa khẩu đường bộ tại tỉnh An Giang từ ngày 15 tháng 3 năm 2024.
Sau đó di chuyển về thành phố Hồ Chí Minh để lưu trú trong thời gian chờ nhận 184 bánh heroin để tiếp tục vận chuyển về Đài Loan tiêu thụ.
Sau khi nhận ma túy từ một đối tượng đầu tiên tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, các đối tượng cất giấu số ma túy này tại căn hộ cho thuê.
Đồng thời, các đối tượng đặt mua các máy xay, máy hàn, máy ép, các vỏ pin rỗng đặt hàng từ Trung Quốc thông qua dịch vụ vận chuyển phát nhanh quốc tế.
Giao hàng đến tận địa chỉ người mua, hình thức door to door, nhằm mục đích nghiền số ma túy trên thành bột.
Tiếp đó, chúng đổ số bột ma túy đó vào các vỏ viên bi, nén lại và hàn nắp ở hai bên đầu thành các viên pin thành phẩm để ngụy trang.
Không để bộ phận soi chiếu của hải quan phát hiện khi làm thủ tục xuất cảnh về Đài Loan.
Hiện nay, Công an tp Hồ Chí Minh đang tạm giữ hình sự ba đối tượng nêu trên để tiếp tục đấu tranh làm rõ vị trí, vai trò, hành vi phạm tội của từng đối tượng.
Tiếp tục phối hợp Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an và công an các địa phương có liên quan khẩn trương truy xét.
Mở rộng bắt giữ các đối tượng khác có liên quan để xử lý triệt để.
Theo Công an thành phố Hồ Chí Minh, chỉ tính riêng quý 1 năm 2024, Công an thành phố đã khám phá 813 vụ với 2.019 đối tượng phạm tội về ma túy.
Tăng gần gấp đôi cả về số vụ và số đối tượng bắt giữ so với cùng kỳ.
Nhiều đường dây băng nhóm tội phạm về ma túy hoạt động có tổ chức xuyên quốc gia với tính chất đặc biệt nghiêm trọng đã được triệt phá thu giữ.
Kg heroin, hơn 64 kg cần sa và
Kg ma túy tổng hợp, 14 khẩu súng và nhiều vật chứng khác có liên quan.
Kết quả nêu trên cho thấy nỗ lực của lực lượng công an thành phố trong phát hiện, đấu tranh các đường dây tội phạm ma túy.
Sự phối hợp chỉ đạo về mặt nghiệp vụ của Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Sự phối hợp chặt chẽ của Đảng ủy Công an 6 tỉnh giáp danh và các sở ban ngành đoàn thể.
Lực lượng chuyên trách đóng trên địa bàn thành phố và đặc biệt là sự tin tưởng giúp đỡ của các tầng lớp nhân dân.
Hai đường dây bào chế, mua bán ma túy quy mô lớn.
Bằng sự mưu trí sáng tạo và sắc bén nghiệp vụ, lực lượng công an Thành phố Hồ Chí Minh đã triệt phá thành công.
Băng nhóm tội phạm mua bán trái phép chất ma túy, tăng trữ, lưu hành tiền giả.
Quán triệt ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an về triển khai cao điểm tấn công trấn áp các loại tội phạm.
Đảm bảo an ninh trật tự dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Ban giám đốc công an thành phố đã chỉ đạo công an các đơn vị địa phương tập trung đấu tranh.
Chấn áp mạnh các loại tội phạm, đặc biệt là tội phạm về tệ nạn ma túy.
Qua công tác rà soát, bám sát các tuyến địa bàn trọng điểm, nắm tình hình hoạt động của tội phạm về ma túy.
Công an quận Bình Thạnh phát hiện, triệt xóa băng nhóm tội phạm mua bán trái phép chất ma túy.
Tàng trữ lưu hành tiền giả do Phạm Ngọc Đức, biệt danh Đức Khỉ, sinh năm 1985.
Nơi ở hiện nay, phường 28 quận Bình Thạnh cầm đầu và đối tượng Nguyễn Ngọc Tiền, sinh năm 1996.
Nơi ở hiện nay, phường 27, quận Bình Thạnh, giữ vai trò giúp sức.
Tiếp tục mở rộng điều tra, Công an quận Bình Thạnh phát hiện Phạm Ngọc Đức mua ma túy của Lâm Huỳnh Minh Mẫn.
Sinh năm 1984, nơi ở hiện nay, phường Trường Thọ, thành phố Thủ Đức và Lê Ngọc Thành.
Sinh năm 1984, nơi ở hiện nay, phường 13 quận 10, sau đó bán lại để hưởng tiền chênh lệch.
Đáng chú ý, Lê Ngọc Thành hiện là đối tượng đấu tranh chuyên án của Công an quận 8.
Từ kết quả phối hợp thu thập tài liệu của Công an quận 8 và Công an quận Bình Thạnh.
Thể hiện băng nhóm đối tượng Lê Ngọc Thành hoạt động hết sức manh động.
Sẵn sàng sử dụng vũ khí nóng để chống trả lực lượng chức năng và giải quyết các đối tượng cạnh tranh trong việc mua bán ma túy.
Trước diễn biến phức tạp và manh động của băng nhóm trên.
Ban giám đốc Công an Tp Hcm đã chỉ đạo Công an quận Bình Thạnh, Công an quận 8 phối hợp các đơn vị có liên quan.
Tập trung đấu tranh hai chuyên án đã xác lập liên quan đến các đối tượng, khẩn trương thu thập thông tin để triển khai bóc gỡ.
Đặc biệt chú ý sử dụng biện pháp nghiệp vụ phù hợp nhằm triệt xóa đồng thời toàn bộ hai đường dây phạm tội về ma túy.
Do Lâm Huỳnh Minh Mẫn và Lê Ngọc Thành cầm đầu, bắt giữ tất cả các đối tượng có liên quan.
Ngăn chặn các đối tượng đưa ma túy ra ngoài xã hội.
Bên cạnh đó làm rõ hành vi mua bán trái phép chất ma túy, lưu hành tiền giả do đối tượng Phạm Ngọc Đức cầm đầu.
Dưới sự chỉ đạo thống nhất, tập trung của Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an Tp Hcm, cấp ủy chính quyền địa phương.
Công an quận Bình Thạnh, Công an quận 8 đã hợp tác hợp đồng tác chiến, phối hợp chặt chẽ với các đơn vị nghiệp vụ.
Công an địa phương tập trung thu thập, phân tích, đánh giá thông tin tài liệu liên quan đến tất cả các đối tượng trong các đường dây trên.
Đồng thời triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ để triển khai kế hoạch triệt xóa.
Ngày 24 tháng 1 năm 2024 và ngày 27 tháng 1 năm 2024, Công an quận Bình Thạnh phối hợp với Công an quận 8.
Các đơn vị nghiệp vụ, công an địa phương đã triển khai kế hoạch phá án theo đúng yêu cầu, mục đích đặt ra.
Kết quả đã bắt giữ các đối tượng sau.
Lâm Huỳnh Minh Mẫn, Lê Ngọc Thành, Nguyễn Quốc Huy, sinh năm 1994, nơi ở hiện nay, tỉnh Bình Thuận.
Nguyễn Duy Khoa, sinh năm 1990, nơi ở hiện nay, tỉnh Kiên Giang.
Lê Nguyễn Phương Ánh, sinh năm 1979, chỗ ở hiện nay, phường Tân Phú, thành phố Thủ Đức.
Nguyễn Đình Tất Chủy, sinh năm 1993, nơi ở hiện nay, phường An Phú Đông, quận 12.
Nguyễn Thị Ngọc Liên, sinh năm 2000, nơi ở hiện nay, phường An Phú Đông, quận 12.
Nguyễn Hoàng Sơn sinh năm 1989, nơi ở hiện nay, phường 17, quận Gò Vấp.
Đặng Ngọc Thảo, sinh năm 1994, nơi ở hiện nay, phường 5, quận Gò Vấp.
Nguyễn Hữu Tín, sinh năm 1985, nơi ở hiện nay, phường 17, quận Gò Vấp.
Nguyễn Ngọc Tiền, sinh năm 1994, nơi ở hiện nay, phường 28, quận Bình Thạnh.
Nguyễn Hoàng Trung, sinh năm 1992, nơi ở hiện nay, phường 28, quận Bình Thạnh.
Trương Minh Năng, sinh năm 1988, nơi ở hiện nay, quận Bình Thạnh.
Lê Hồng Quân sinh năm 1993, Phạm Tường Vi sinh năm 1996, bạn gái của Lê Hồng Quân.
lực lượng công an đảm bảo
Đã khám xét khẩn cấp 11 địa điểm là chỗ ở, nơi các đối tượng sử dụng làm kho cất giấu ma túy công an thành phố.
Qua đó đã phát hiện thu giữ gần 10 kg ma túy tổng hợp các loại, hơn 200 viên thuốc lắc.
Hai khẩu súng quân dụng, một khẩu súng thể thao, 30 viên đạn các loại.
Đáng chú ý, phát hiện 4,8 kg hóa chất phụ gia phục vụ quá trình bào chế.
Đóng gói ma túy nước vui thành phẩm, hơn 1.000 vỏ túi nước vui và một dập viên nén.
Hai máy ép nhiệt để phục vụ hoạt động bào chế ma túy loại nước vui.
Với phương châm chỉ đạo quyết liệt cùng tư duy mới trong cách phối hợp, thu thập, đánh giá tài liệu chứng cứ.
Lực lượng đấu tranh hai chuyên án đã hiệp đồng vượt qua ranh giới địa lý hành chính.
Công an quận Bình Thạnh và quận 8 đã bóc gỡ thành công hai đường dây vận chuyển, bào chế, mua bán trái phép chất ma túy.
Căn cứ tài liệu chứng cứ thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố đã khởi tố đối với 16 đối tượng.
Tiếp tục củng cố tài liệu, chứng cứ về hành vi tàng trữ, vận chuyển, mua bán, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Lưu hành tiền giả và tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng của các đối tượng.
Quán triệt nghiêm phương châm không đánh khúc giữa, bắt toàn bộ đường dây tội phạm.
Đối tượng chủ mưu cầm đầu trong đấu tranh với các đường dây tội phạm về ma túy.
Công an thành phố tiếp tục chỉ đạo lực lượng phá án khẩn trương truy xét để xử lý nghiêm triệt để theo quy định.
Thưa quý vị và các bạn, đến đây thời lượng của chương trình đã hết.
Xin gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình sau.